Cảnh sát Los Angeles và Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI đang điều tra một vụ trộm kho bạc chấn động.
Trong đó kẻ trộm đã đột nhập từ mái nhà và phá khóa két lấy đi 30 triệu đô la Mỹ tiền mặt.
Đại diện cảnh sát Los Angeles cho biết đây là một trong những vụ cướp tiền mặt nghiêm trọng nhất trong lịch sử thành phố.
Xảy ra vào ngày lễ phục sinh ở vùng ngoại ô phía bắc Sinma.
Báo Los Angeles Times dẫn các nguồn tin điều tra cho biết nhóm trộm đã đột nhập qua mái nhà.
Vượt qua hệ thống báo động tinh vi để xâm nhập vào kho bạc bên trong tòa nhà.
Các nhà điều tra tin rằng đây là vụ trộm do một nhóm tội phạm tinh vi, tính toán và lên kế hoạch kỹ lưỡng.
Vụ việc chỉ bị phát hiện vào ngày 1 tháng 4 khi nhân viên đến kho bạc làm việc.